Chiều nay 13 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án sơ thẩm đối với hai cựu chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cùng nhiều lãnh đạo sở ngành khác của Đà Nẵng.
Vì đã có những sai phạm khiến cho Phan Văn Anh Vũ thâu tóm hàng loạt nhà đất công sản trên địa bàn.
Hội đồng xét xử nhận định, theo kết luận giám định của Bộ Tài chính, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Xây dựng, kết luận định giá trong việc mua bán chuyển nhượng nhà.
Các bị cáo trong Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đều làm trái.
Bản thân Vũ cũng đã được hưởng lợi lớn từ việc này.
Từ đó khẳng định cáo trạng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố Vũ là đúng.
Căn cứ vào chứng cứ thu thập, đủ cơ sở khẳng định Trần Văn Minh, Văn Hữu Chiến giữ vai trò chính.
Các bị cáo khác phạm tội với vai trò đồng phạm.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Văn Minh 12 năm tù về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
5 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, tổng hợp hình phạt 17 năm tù.
Bị cáo Văn Hữu Chiến, 9 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
3 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, tổng hợp hình phạt 12 năm tù.
Bị cáo Phan Văn Anh Vũ, 17 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
8 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Tổng hợp hình phạt các bản án buộc chấp hành hình phạt chung là 30 năm tù.
Bảy bị cáo còn lại bị tuyên án từ 18 tháng đến 6 năm tù giam.
Riêng bị cáo Trần Văn Cán được miễn trách nhiệm hình sự.